Mặc dù hôm qua mới là ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ nhưng ngay từ buổi chiều thì dòng người và phương tiện lưu thông hướng về các cửa ngõ thủ đô đã gia tăng.
Từ 4 giờ chiều qua, nhiều tuyến đường cửa ngõ vào thủ đô Hà Nội đã ken đặc xe cộ.
Tại nút giao quốc lộ 1A, cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, Ninh Bình, lượng phương tiện từ quốc lộ 1A hướng vào thành phố Hà Nội tăng đột biến.
Chiều từ cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình hướng vào thành phố Hà Nội xảy ra ùn ứ cục bộ.
Ùn tắc nghiêm trọng cũng xảy ra tại một số tuyến đường cửa ngõ thủ đô.
Sau lễ, nhiều người dân tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cũng bắt đầu rời quê đến thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai để chuẩn bị làm việc.
Trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, hướng từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng phương tiện tăng đột biến, hàng nghìn xe mô tô, xe ô tô, xe khách di chuyển rất chậm.